Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam và các thành viên đoàn công tác đã đến thăm một số cơ sở giáo dục y tế hành chính của tỉnh Phú Yên.
Tại trường Trung học phổ thông Ngô Gia Tự, thành phố Tuy Hòa, Phó Thủ tướng đã ân cần thăm hỏi tình hình dạy và học của nhà trường.
Biểu dương tinh thần và nghị lực của em Võ Hoàng Anh, học sinh lớp 10 B6.
Mặc dù bị bại não, gia đình khó khăn nhưng vẫn vươn lên học giỏi và giành giải nhất kỳ thi học sinh giỏi cấp tỉnh.
Thăm Trung tâm Dịch vụ Hành chính công tỉnh Phú Yên, Phó Thủ tướng đánh giá cao nỗ lực của địa phương trong việc vận hành trung tâm.
Đây được xem là bước đột phá trong cải cách các thủ tục hành chính nhằm hướng tới tạo thuận lợi cho nhân dân trong các giao dịch với cơ quan nhà nước.
Đến thăm Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Yên, Phó Thủ tướng đã thăm hỏi, động viên các bệnh nhân đang điều trị tại khoa hồi sức tích cực và chống độc.
Phó Thủ tướng yêu cầu đội ngũ bác sĩ của bệnh viện phải từng bước nâng cao tay nghề, y đức để đáp ứng yêu cầu khám chữa bệnh trong tình hình mới hiện nay.